Đặt stent được áp dụng trong trường hợp nào, hiệu quả được bao lâu và cách chăm sóc bệnh nhân sau đặt stent như thế nào?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa bác sĩ, đặt stent là một trong những biện pháp can thiệp hiệu quả được ứng dụng trong điều trị các bệnh lý bệnh mạch vành hiện nay.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về đặt stent là gì?
Và đặt stent được áp dụng trong những trường hợp nào ạ?
Đặt stent là một thuật ngữ trong chuyên ngành tim mạch can thiệp.
Mạch vành là mạch máu để nuôi quả tim.
Trong trường hợp mà mạch vành bị tắc, hẹp do nhiều nguyên nhân.
Thì các bác sĩ sẽ đặt một cái stent, nó là một cái khung cuộn bằng, thường là làm bằng hợp kim kim loại.
Để nong và nâng đỡ cho cái mạch máu thông thoáng hơn, giúp tăng lượng máu lưu thông để nuôi quả tim.
Và stent thì được chỉ định cho những trường hợp mà nhồi máu cơ tim cấp.
Những trường hợp mà tắc nghẽn hoàn toàn mạch máu nuôi quả tim hoặc là những trường hợp mà có hẹp mạch máu nuôi quả tim.
Khiến cho quả tim thiếu cái lượng máu để nuôi dưỡng thì sẽ cần phải đặt stent.
Vâng, đặt stent thì được bao lâu thưa bác sĩ? Và trường hợp tái hẹp mạch vành thì xử trí như thế nào ạ?
Đặt stent mạch vành được bao lâu là một câu hỏi các khán thính giả thường xuyên hỏi.
Bệnh nhân của chúng tôi cũng thường xuyên hỏi.
Và câu trả lời là phụ thuộc vào từng bệnh nhân một.
Tùy thuộc vào việc bệnh nhân có tuân thủ điều trị hay không, có thử sử dụng thuốc đúng hay không.
Có tái khám thường xuyên hay không và đặc biệt là bệnh nhân có bỏ được thuốc lá.
Có duy trì được chế độ sinh hoạt lành mạnh, ăn uống lành mạnh hay không.
Và thông thường thì stent có thể giữ được rất là lâu, khoảng hơn chục năm đến 20 năm.
Vâng, bác sĩ có thể chia sẻ một số các cách chăm sóc bệnh nhân sau khi đặt stent mạch vành ạ?
Chăm sóc người bệnh sau khi đặt stent thì gồm hai giai đoạn.
Giai đoạn ở trong viện thì người bệnh sẽ được các y bác sĩ hướng dẫn vệ sinh cái vùng mà chọc mạch để can thiệp đặt stent.
Cũng như là các cái chế độ ăn sinh hoạt hàng ngày sau khi ra viện.
Và quan trọng là bệnh nhân được hướng dẫn cái cách sử dụng thuốc, tái khám thường xuyên và định kỳ.
Đặc biệt là cách phát hiện những cái dấu hiệu có thể ảnh hưởng đến cái stent.
Ví dụ như bệnh nhân có triệu chứng cảnh báo là việc có thể hẹp lại hoặc là tắc lại stent như là đau ngực, khó thở. Và xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi. Thủ thuật đặt stent mạch vành là giải pháp tối ưu để điều trị bệnh mạch vành cũng như cấp cứu các trường hợp nhồi máu cơ tim.
Việc chăm sóc đúng cách sau thủ thuật sẽ giúp người bệnh nhanh hồi phục. Bên cạnh đó, dù đã đặt hay chưa từng đặt stent, người dân.
Tắc hẹp động mạch, bệnh mạch máu ngoại biên, loạn nhịp tim, bệnh tim bẩm sinh.
Bệnh viện sở hữu hệ thống máy siêu âm tổng quát tim mạch cao cấp.
Quy tụ đội ngũ y bác sĩ, kỹ thuật viên có nhiều kinh nghiệm cùng trình độ chuyên môn hàng đầu, giúp đưa ra những chẩn đoán chính xác nhất.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.